Và sử dụng an toàn, thuận tiện các sản phẩm, dịch vụ tài chính phù hợp nhu cầu với chi phí hợp lý. Phấn đấu đến cuối năm 2025, đạt ít nhất 80% người trưởng thành có tài khoản giao dịch tại ngân hàng hoặc các tổ chức được phép khác. Vietnam Airlines và Jetstar Pacific vừa phát đi thông báo sẽ miễn phí hoàn vé máy bay, phí thay đổi hành trình, ngày bay cho hành khách đến hoặc đi từ các thành phố của Trung Quốc từ ngày 24 tháng 1 cho đến khi có thông báo mới.
Hai hãng cũng khẳng định hiện không có đường bay thẳng đến đi từ thành phố Vũ Hán, Trung Quốc.
Nơi xuất phát các dịch viêm phổi cấp do nhiễm virus corona.
Các chuyến bay giữa Việt Nam và Trung Quốc của hai hãng này vẫn đang được khai thác bình thường.
Các cơ quan chức năng đã liên hệ với Cục Hàng không Trung Quốc để cập nhật tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh virus corona được cho là phát tán từ Vũ Hán, Trung Quốc từ ngày 26 tháng 1.
Đơn vị khai thác dịch vụ mặt đất đã tiến hành phát miễn phí khẩu trang cho người dân phải đi lại, di chuyển, có nhu cầu sử dụng tại sân bay Nội Bài, Hà Nội.
Khẩu trang được phát ở các điểm tại cảng hàng không quốc nội và sẽ phát trực tiếp tại cảng hàng không quốc tế từ ngày 27 tháng 1.
Đơn vị cấp phát đang tiến hành nhập khẩu 10.000 chiếc khẩu trang và tiếp tục nhập thêm.
Số lượng khẩu trang cấp phát miễn phí có thể lên đến 50.000 chiếc, tùy thuộc vào diễn biến tình hình thực tế của dịch bệnh.
Theo các chuyên gia, sức ì của thị trường bất động sản từ năm 2019 xuất phát từ nguyên nhân như rủi ro pháp lý.
Siết tín dụng, khan hiếm nguồn cung sẽ tác động mạnh đến tâm lý giới đầu tư.
Trong 6 tháng đầu năm Canh Tý, dự báo diễn biến thị trường bất động sản cho 4 quý tới sẽ có sự khác biệt.
Quý 1 thị trường khởi động chậm chạp, số lượng giao dịch ít, giá đang rất cao, tiêu thụ chững lại.
Quý 2 các chủ đầu tư điều chỉnh giá đẩy nhanh tiến độ thi công pháp lý, giao dịch có thể tăng dần một cách nhỏ giọt.
Quý 3 dòng tiền trở lại thị trường một cách thận trọng.
Quý cuối năm 2020, thị trường trở lại ổn định nên sẽ không xảy ra hiện tượng đầu tư ồ ạt.
Với tham vọng chinh phục thị trường ô tô nước ngoài, các hãng xe Việt cần phải sản xuất ít nhất 100.000 chiếc xe mỗi năm.
Với giá cạnh tranh, phát triển một thương hiệu toàn cầu và thiết lập mạng lưới cung cấp dịch vụ hỗ trợ mới có thể thâm nhập vào thị trường quốc tế.
Mới đây, công ty ô tô Trường Hải Thaco đã xuất khẩu 15 chiếc xe buýt đầu tiên mang thương hiệu Thaco cho Auto Delta của Philippines.
Và ký thỏa thuận xuất khẩu thêm 200 chiếc nữa vào năm 2020.
VinFast cũng sắp tấn công thị trường Mỹ, châu Âu, ASEAN.
Theo VAMA, dự kiến thị trường ô tô Việt Nam sẽ lần đầu tiên chạm mốc 400.000 xe, đứng thứ tư tại thị trường ASEAN.